bởi vì mẹ thấp nhưng mình cũng đềm giảng đại đại con mà

về bạn có một người mẹ đặc biệt như thế nào

Là lảng tránh không chào tôi, và xong đó lại còn nói là không chơi nữa vì mẹ thấp. Nhưng mình cũng về mình giảng giải cho con là con phải nói với bạn ấy là mẹ tớ thấp và mẹ tớ là một người rất là đặc biệt. Mẹ tớ nghĩa là mẹ tớ đặc chỉ khác mọi người khác là thấp thôi, nhưng mà mẹ tớ cũng làm việc giỏi như mọi người.
Kia thế thế. Nhưng mà ý là mình cũng ước ao là ví dụ.

là bạn ấy có thể cảm thấy tự hào
Ngày hoặc đón, nếu mình có thể thường xuyên đến trường đấy và cũng đang mong muốn là có ví dụ có cơ hội mà đến trường để nói với các học sinh trong trường về bạn có một cái người mẹ đặc biệt như thế nào. Và cũng thường xuyên cũng phải, nghĩa là lúc nào mình cũng phải lưu ý một chút rất nhiều là làm sao để hướng dẫn cho con, để dạy con, để con nhìn nhận ra là mẹ khác biệt, nhưng mà bạn ấy chấp nhận cái việc đấy và bạn ấy có thể cảm thấy tự hào. Nghĩa là điều đấy cũng là khó chứ không phải ngày nào cũng phải.
Vâng. Tôi cảm thấy rất là gọi là được cảm thấy thoải mái.
Thật sự là như vậy.
Cái điều này không nhiều khi đến với tôi đâu.
Trong vai trò nói chuyện với nhân vật của mình ở chương trình này.
Khi mà nhân vật của tôi đã tự mình có thể cởi bỏ được những cái áp lực rất là lớn.
Trong cuộc đời của họ.
Và do những người khác mang lại cho họ.
Khi mà chị rất là tự tin.
Cũng đều làm mọi thứ dựa trên một cái tinh thần.
Vừa văn minh này.
Mà lại vừa nhân văn.
Tôi chúc chị với cả con.
Sẽ có một cái không phải một.
Mà rất là nhiều cái chuỗi ngày hạnh phúc ở trước mắt.
Nói chuyện ngắn ngủi ngày hôm nay thì.
Chị có muốn nói gì với.
Với tất cả mọi người.
Tôi chỉ xin kể một câu chuyện trải nghiệm cá nhân của tôi.
Giúp tôi thay đổi.
Ở Trung Quốc hay là ở Triều Tiên.
Khi mà sinh những em bé thấp bé như chúng tôi.
Thì mọi người thay vì chào đón em.
Đến thế giới này.
Một cách xứng đáng.
Là một đứa trẻ, với tư cách là một đứa trẻ.
Thì họ, bố mẹ lại từ bỏ.
Từ chối và bỏ vào các trại mồ côi.
Thậm chí là bỏ lang thang.
Sau đó thì đứa trẻ đấy.
Nghĩa là họ.
Có rất nhiều cặp vợ chồng ở Mỹ.
Họ hoặc ở nước ngoài họ lại nhận đứa trẻ như vậy.
Về. Và khi tôi gặp ý,
Thì tôi cảm thấy rất xúc động.
Và khi tôi hỏi họ là ô cháu nó.
Bị khuyết tật như thế nào hay cái gì.
Thế là anh ấy bảo là không.
Không phải khuyết tật, tôi nhìn nó không phải khuyết tật.
Mà chỉ thấp thôi mà.
Nghĩa là chỉ thấp và nó bạn ấy có một số.
Cái điều kiện sức khỏe nó khác.
Giống như là con mình sinh bị tim.
Họ cảm thấy rất đẹp.
Trong mắt họ đứa trẻ đấy thực sự là đẹp như những đứa trẻ khác.
Thế nên là cái thông điệp đấy.
Tôi chỉ muốn nói với các bà mẹ.
Với các bạn, đối với những các bạn.
Mà muốn có con, thông điệp của con ấy.
Để có một đứa con.
Nhưng mà bản thân mình.
Mình phải suy nghĩ.
Mình phải xác định bỏ vượt qua được cái sự tự kỳ thị.
Nghĩa là mình phải thấy được là.
Nếu như trong trường hợp con mình.
Nó cũng thấp như mình.
Thì mình có cảm thấy hạnh phúc về điều
Có chuẩn bị sẵn sàng cho con đúng không ạ?
Và bản thân mình phải nhìn nhận con mình đẹp.
Và con mình đáng yêu.
Chứ không phải coi mình là một cái gánh nặng cho mình.
Và không phải đấy là bất hạnh.
Thì bản thân mình nghĩ được điều đó.
Thì mình sẽ truyền lại cho những người khác.
Giáo dục được người khác với cách như vậy.
Bởi vì xã hội này là hoàn toàn có thể giáo dục được.
Và bản thân chị cũng đã nói đến một cái thông điệp quan trọng cho chúng tôi.